Trước thực tế ngày càng nhiều người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam, nhất là đội ngũ chuyên gia nước ngoài.
Trong cuộc họp sáng nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã nhận được nhiều đề xuất từ các bộ ngành.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Theo các chuyên gia, hiện tình hình trong nước vẫn đang được kiểm soát tốt.
Nhưng qua kiểm tra, cơ quan y tế đánh giá tại một số nơi cơ sở cách ly tại khách sạn có biểu hiện lỏng lẻo.
Vì vậy, ưu tiên cao nhất vẫn là bảo đảm an toàn, song song với việc thực hiện mục tiêu kép, phát triển các mục tiêu kinh tế, xã hội.
Ban chỉ đạo đề nghị Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể, đặc biệt trong đón tiếp đội ngũ chuyên gia nước ngoài vào Việt Nam.
Phục vụ tăng cường những dự án mở rộng hợp tác đầu tư.
Bên cạnh đó, những doanh nhân Việt Nam đi công tác nước ngoài bị kẹt lại thì sẽ được coi như chuyên gia kinh tế nước ngoài để làm thủ tục về nước.
Các lưu học sinh từ Lào, Campuchia, Trung Quốc vào Việt Nam qua đường bộ sẽ được cách ly tại khu cách ly của quân đội.
Tất cả chuyên gia, kỹ thuật, lao động nhập cảnh vào Việt Nam được miễn giấy xác nhận không dương tính nhưng vẫn phải cách ly bắt buộc 14 ngày.